Tỉnh Thanh Hóa sẽ kỷ niệm tròn 70 năm ngày Bác Hồ về thăm. Đây cũng là địa phương có vinh dự được Bác Hồ về thăm 4 lần, cùng với tình cảm, sự quan tâm và kỳ vọng đặc biệt.
Đáp lại tấm lòng của Bác, nhân dân Thanh Hóa mãi mãi khắc ghi hình ảnh về người, vị cha già của toàn dân tộc.
Trong những ngày này, Đảng bộ và toàn thể nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa đang hồ hởi cho lễ kỷ niệm 70 năm Bác Hồ lần đầu tiên về thăm ngày 20 tháng 2 năm 1947.
Cụ Lê Đức Nghi, năm nay 91 tuổi, người đã may mắn được gặp Bác, vẫn nhớ như in từng câu nói của Bác trong cuộc nói chuyện với hơn 20.000 bà con nhân dân trước nhà thông tin Thanh Hóa.